Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Khon Sỉ Nạo Vạ Lạt, trưởng cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam.
Chúc mừng đồng chí Khon Sỉ Nao Vạ Lạt được Bộ Công an Lào bổ nhiệm làm trưởng cơ quan đại diện Bộ Công an Lào tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt hiếm có giữa Việt Nam và Lào trong quá khứ cũng như hiện tại luôn được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước giữ gìn vun đắp, trở thành tài sản vô giá của hai dân tộc Việt Nam Lào.
Thời gian qua, các lực lượng chức năng của Bộ Công an hai nước vẫn duy trì quan hệ phối hợp chặt chẽ, ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau trong phòng chống tội phạm cũng như tại các diễn đàn hợp tác đa phương.
An ninh trật tự ở mỗi nước được đảm bảo, vị thế của Việt Nam và Lào được quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Trong tình hình hiện nay, đòi hỏi lực lượng công an hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ, toàn diện hơn nữa.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị công tác mới, đồng chí Khon Sỉ Nao Vạn Lạt tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được của các đồng chí nhiệm kỳ trước.
Phối hợp chặt chẽ với các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam triển khai có hiệu quả các chương trình kế hoạch hợp tác hai bộ đi vào chiều sâu và đạt được hiệu quả thiết thực.
Góp phần làm sâu sắc quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước nói chung, giữa lực lượng công an hai nước nói riêng.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đồng chí Khon Sỉ Nao Vạn Lạt khẳng định.
Trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần củng cố mối quan hệ hợp tác hữu nghị đặc biệt giữa hai quốc gia nói chung.
Giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam nói riêng phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Thực hiện đề án của Bộ Công an về hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà ở cho các hộ nghèo khó khăn về nhà ở, gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đắk Lắk và đại diện lãnh đạo huyện Cư Mờ Ga đã tổ chức lễ khởi công xây dựng hai căn nhà mẫu để bắt đầu cho việc thực hiện đề án đầy ý nghĩa này.
Dự kiến mức kinh phí xây dựng một căn nhà diện tích 36 m2 là hơn 80 triệu đồng, trong đó mỗi căn nhà, Bộ Công an đầu tư 50 triệu đồng từ các nguồn huy động xã hội hóa.
tỉnh đắk lắc hỗ trợ hai mươi triệu đồng còn mười triệu đồng
Còn 10 triệu đồng sẽ được huy động từ các huyện và các nguồn xã hội hóa khác cùng với sự đóng góp ngày công lao động của các đoàn thể ở các xã, các huyện.
Thời gian qua, Văn phòng Bộ Công an và Công an tỉnh Đắk Lắk đã tích cực khẩn trương đi khảo sát thực tế để quyết định chọn thiết kế mẫu nhà trên cơ sở cải tiến mẫu nhà lắp ghép 36B của Bộ Công an.
Cho phù hợp với nhiều điều kiện địa lý, khí hậu, nguồn nguyên vật liệu và phong tục tập quán sinh hoạt của người đồng bào dân tộc thiểu số ở tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, nhà được xây dựng đảm bảo tiêu chuẩn nhà ba cứng, nền cứng, khung tường cứng và mái cứng.
Hai căn nhà mẫu đầu tiên được Công an tỉnh Đắk Lắk lựa chọn xây cho hai hộ nghèo ở huyện Cư M'gar, đó là hộ gia đình bà Hơ Nghê Ê Ban ở buôn Ia Sút, thị trấn Ia Pốp và hộ gia đình của ông Ikerek Adrung ở buôn Cơ Na.
Xã Cư Mờ Ga sẽ hoàn thành bàn giao ngay trong tháng 3 năm 2024, sau đó sẽ đồng loạt khởi công xây dựng 1.198 ngôi nhà còn lại trên địa bàn 15 huyện, thị xã, Trong tổng ngô để xây dựng nhà cho các hộ nghèo. Đây. thành phố.
Theo kế hoạch sẽ hoàn thành bàn giao trước tháng 10 năm 2024.
Để hướng tới chào mừng lễ kỷ niệm 120 năm ngày thành lập tỉnh Đắk Lắk ngày 22 tháng 11 năm 1904, 22 tháng 11 năm 2024.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân ngày 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2024 và kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 3 năm.
1931, 26 tháng 3 năm 2024.
Vào sáng ngày hôm nay, Ban Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức chương trình Hiến máu tình nguyện, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại và phát động tháng thanh niên năm 2024.
Trong những năm qua, Ban Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình đã làm tốt công tác tuyên truyền, vận động 100% đoàn viên thanh niên nhận thức sâu sắc về ý nghĩa nhân văn của các hoạt động tình nghĩa, an sinh xã hội và phong trào hiến máu nhân đạo của tuổi trẻ.
Và được cán bộ đoàn viên thanh niên.
Tích cực tham gia, thực hiện đạt hiệu quả cao, vượt chỉ tiêu đề ra.
Ngoài các đợt tham gia hiến máu tập trung, hàng năm các cơ sở đoàn trực thuộc Đoàn Thanh niên Công an huyện thành phố còn triển khai các đợt hiến máu xen kẽ giữa các đợt hiến máu tập trung nhằm phục vụ nhu cầu thiếu hụt máu của các cơ sở y tế.
Đặc biệt, Ban Thanh niên Công an tỉnh Thái Bình còn bố trí một lực lượng thường trực sẵn sàng tham gia hiến máu trong các trường hợp khẩn cấp.
Mỗi khi nhận được cuộc gọi từ các bệnh viện đề nghị hỗ trợ nguồn máu, đoàn viên thanh niên luôn có mặt kịp thời, sẵn sàng hiến máu phục vụ việc cấp cứu bệnh nhân.
Sau lễ phát động chương trình hiến máu tình nguyện năm 2024, Ban Thanh niên Công an tỉnh đã tổ chức cho cán bộ đoàn viên hiến máu tình nguyện.
Chỉ trong đầu buổi sáng phát động, cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Thái Bình đã hiến hơn 200 đơn vị máu.
Hòa cùng với không khí khẩn trương tổ chức lễ giao nhận quân.
Trên cả nước, Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đã phối hợp với cơ quan quân sự địa phương tổ chức lễ giao nhận quân cho các công dân tham gia nghĩa vụ công an.
Và trong đợt giao quân năm 2024 có 153 công dân tham gia nghĩa vụ quân sự, trong đó có 47 công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Trong số 47 công dân tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân đợt này của huyện Mang Thít, Trần Lê Chí Tài là đảng viên dự bị duy nhất.
Tốt nghiệp đại học luật, tại về công tác tại Ban Chỉ huy quân sự xã.
Tuy có chút buồn khi phải rời xa người thân và tâm trạng bối rối khi sắp được chuyển về đơn vị mới, trên cương vị mới.
Nhưng gương mặt của Tài tràn ngời niềm tự hào khi được vinh dự thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng với Tổ quốc.
Yêu màu áo công an nhân dân từ nhỏ, nên khi có thông tin thực hiện nghĩa vụ năm 2024, Tài đã tiên phong viết đơn tình nguyện đăng ký tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Hơi sợ khi mà cũng nghe nhiều người nói là đi 3 tháng thương binh hơi cực, nhưng mà cũng phải cố gắng vượt qua.
Có chút buồn khi phải rời xa gia đình với lại người thân, cũng muốn là phục vụ lâu dài trong ngành công an nhân dân.
Hòa chung không khí giao quân của cả nước, các tân binh đang theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc, sẵn sàng và tự tin bước vào môi trường mới, môi trường quân ngũ.
Đây là những trường học lớn, không chỉ trang bị cho thanh niên kỹ năng chuyên môn mà còn là nơi để các thanh niên rèn luyện bản lĩnh và trưởng thành hơn.
Phát huy truyền thống của các thế hệ ông cha trong đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tuổi trẻ huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long luôn sẵn sàng lên đường bảo vệ Tổ quốc, viết tiếp truyền thống anh dũng, kiên cường của đảng bộ, chính quyền, dân và quân huyện nhà.
Đối với địa bàn tỉnh Vĩnh Long thì năm nay được Bộ Công an giao cho K02 tuyển 55 công dân.
Riêng huyện Mang Thít thì có 7 công dân sẽ nhập ngũ cho lực lượng K02.
Thì đây là một cái điểm mà hàng năm đơn vị chúng tôi cũng đều phải.
Thực hiện qua công tác tuyển chọn.
Thì đối với công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an dân tại địa phương hoặc là tại K02 thì cũng đều thực hiện đúng các cái quy định của Bộ Công an.
Và hy vọng rằng các đồng chí chiến sĩ mới của mình vào một môi trường mới, trong cái môi trường vũ trang chiến đấu tập trung như lực lượng cảnh sát cơ động của K02.
Thì sẽ có cơ hội và các đồng chí được học tập, phấn đấu, rèn luyện trong một cái môi trường thực sự là chính quy, là tinh nhuệ.
Sau này hiện nay là.
Bộ Tư lệnh cũng đang là tiến lên là chính quy tinh nhuệ hiện đại vào năm 2000.
Thì đây tôi nghĩ là cũng cái cơ hội cho các chiến sĩ mới của mình sẽ phát huy được cái khả năng đó.
Giây phút giao nhận quân xúc động, bùi ngùi với sự lưu luyến bình định của người thân.
Những giọt nước mắt, những cái vẫy tay tạm biệt, những nụ cười tự tin, háo hức của các thương binh.
Một lần nữa cho thấy quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ của người quân nhân khi vào quân ngũ.
Các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Lê Văn Tuyến.
Trung tướng Nguyễn Xuân Giác, tư lệnh quân khu 9 cùng chính quyền địa phương.
Đã tới từng hàng quân bắt tay, tặng hoa chúc mừng, dặn dò từng người.
Tiếp thêm động lực, nhiệt huyết cho các tân binh nỗ lực phấn đấu, rèn luyện, giữ gìn đoàn kết.
Chấp hành nghiêm kỷ luật, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Four Seasons là sự kiện mở màn cho chuỗi sự kiện quốc tế Musical Season 2000.
Do nhà hát Hồ Gươm tổ chức.
Sự kiện sẽ diễn ra trong 2 ngày 21 và 22 tháng 4.
Tới đây tại nhà hát Hồ Gươm số 40, 40A Hàng Bài.
Dự án âm nhạc quốc tế Musical Season 2024 do nhà hát Hồ Gươm khởi xướng.
Với mục tiêu lan tỏa âm nhạc đỉnh cao, đặc biệt là âm nhạc cổ điển.
Từ khắp nơi trên thế giới đến Việt Nam.
Trong chuỗi sự kiện lần này, Four Seasons Concert được chọn làm sự kiện mở màn.
Sự kiện Four Seasons đánh dấu lần đầu tiên.
Dàn nhạc giao hưởng nhà hát Opera Versailles Pháp biểu diễn tại Việt Nam.
Hai đêm diễn tại nhà hát Hồ Gươm vào ngày 21 và ngày 22 tháng 4 tới đây.
Nằm trong tour diễn quốc tế thuộc chuỗi sự kiện kỷ niệm 300 năm tuổi tác phẩm The Four Seasons.
Chương trình đặc biệt lần này với sự góp mặt của dàn nhạc, dàn hợp xướng.
Và các nghệ sĩ hàng đầu đến từ Pháp dưới sự chỉ đạo của nhạc trưởng Stephen Flugnac.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả một trải nghiệm âm nhạc tuyệt vời.
Kết nối văn hóa Việt Nam với cộng đồng quốc tế.
The Four Seasons, tên gốc là Le Quattro Stagioni.
Được biết đến là tác phẩm tiêu biểu của nhà soạn nhạc người Ý Antonio Vivaldi.
Đây là một trong những tác phẩm nổi tiếng và phổ biến nhất trong lịch sử âm nhạc.
Được biểu diễn dưới nhiều hình thức nghệ thuật khác nhau như giao hưởng, ba lê đương đại.
Tác phẩm này không chỉ là một biểu tượng thời kỳ Baroque.
Mà còn là một phần quan trọng của di sản âm nhạc thế giới.
Thông qua sự kiện lần này.
Nhà hát Hồ Gươm cũng mong muốn sẽ tạo ra một điểm nhấn mới trong hành trình phát triển.
Và khẳng định vị thế của mình trên bản đồ nghệ thuật quốc tế.
Đồng thời, chương trình cũng là cơ hội để thể hiện sự giao lưu, hợp tác và tình bạn giữa Việt Nam.
Và các quốc gia trên thế giới, mở ra những cánh cửa mới trong lĩnh vực nghệ thuật và văn hóa.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua thì Công an tỉnh Lâm Đồng đã tăng cường các nữ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông ra đường kiểm tra nồng độ cồn, xử lý vi phạm giao thông nhằm nâng cao ý thức.
Chấp hành luật giao thông đường bộ của người tham gia giao thông trên địa bàn.
Theo đó thì tại các chốt trạm cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tăng cường.
Nữ cảnh sát giao thông tham gia cùng với các tổ công tác trực tiếp kiểm tra nồng độ cồn.
Và xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra các vụ tai nạn giao thông như là phóng nhanh, vượt ẩu, đi sai làn đường.
Giờ đến 24 giờ đêm hàng ngày, các nữ cảnh sát giao thông này sẽ làm nhiệm vụ thực hiện tuần tra khép kín.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, cùng phối hợp với các lực lượng công an huyện trấn áp các loại tội phạm phát sinh.
Cũng rất là hợp lý, tại vì những chị em chiến sĩ cảnh sát giao thông nữ thì ra đường làm nhiệm vụ.
Thì khi mà mình đi thì riêng bản thân mình thôi thì mình thấy tác.
Trong hai tối cuối tuần qua, tại quốc lộ 20.
Đoạn qua huyện Di Linh và huyện Đức Trọng, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông.
Với sự tham gia của hai nữ cảnh sát giao thông đã dừng hơn 1.000 phương tiện kiểm tra nồng độ cồn.
Một số lái xe cảm thấy bất ngờ khi có nữ cảnh sát giao thông trực tiếp kiểm tra.
Nhưng tất cả đều vui vẻ chấp hành nghiêm và ủng hộ việc làm của lực lượng công an.
Những cái việc cần thì mình cũng có thể uống, nhưng mà khi uống thì không thể tham gia giao thông được, không lái xe được.
Tới lúc đó thì có thể phải đón xe về thôi chứ hiện tại thì không thể lái xe mà có bia rượu được.
Trước khi mà thực hiện nhiệm vụ thì nữ chiến sĩ cảnh sát giao thông của chúng tôi lúc nào cũng sẽ được rèn luyện.
Cả về võ thuật, về nghiệp vụ và về pháp luật để có thể xử lý tốt những cái tình huống mà các tài xế không chấp hành.
Hoặc là có những hành vi không đúng.
Việc công an tỉnh Lâm Đồng đưa lực lượng nữ cảnh sát giao thông.
Trực tiếp ra đường làm nhiệm vụ, vừa thể hiện phương châm lạc mềm buộc chặt trong công tác tuần tra xử lý vi phạm giao thông.
Thời gian qua, nhiều người say xỉn khi tham gia giao thông bị xử phạt đã có nhiều hành vi quá khích, chống đối người thi hành công vụ.
Không vì thế mà các nữ cảnh sát giao thông cảm thấy nản lòng.
Khi thực hiện nhiệm vụ, với sự mềm dẻo, các nữ cảnh sát giao thông luôn nở nụ cười trên môi, thân thiện.
Tích cực tuyên truyền các quy định về luật giao thông đường bộ đến người dân, qua đó tạo sự gần gũi.
Khiến việc tuyên truyền đạt hiệu quả cao hơn, góp phần nâng cao hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông trong lòng nhân dân.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã khiến cho 6 người tử vong và 9 người khác bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức họp khẩn thông tin về vụ việc và đưa ra các giải pháp khắc phục hậu quả của vụ việc.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục hậu quả.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị liên quan nỗ lực cao nhất để cứu chữa cho người bị thương.
Yêu cầu Ban An toàn giao thông tỉnh Tuyên Quang nhanh chóng rà soát các điểm đen về an toàn giao thông trên các tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Có phương án khắc phục, thực hiện hỗ trợ các nạn nhân tối đa theo quy định.
Vào trưa cùng ngày, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cùng với đoàn công tác của Ủy ban.
Cũng đã đến Tuyên Quang để nắm tình hình, điều tra nguyên nhân và phối hợp với địa phương để có giải pháp khắc phục.
Hiện nay đang có 9 nạn nhân được điều trị tích cực tại các bệnh viện của tỉnh Tuyên Quang, một người bị thương nhẹ đã ra viện.
Tỉnh Tuyên Quang hỗ trợ các gia đình có nạn nhân tử vong là 13 triệu đồng, bị thương là 11 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã có công điện chỉ đạo các lực lượng khắc phục hậu quả của vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam.
Tân trú tại thôn Cậy Sơn 1, xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Chuyển sang một thông tin khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng với 85 đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Vào khoảng 7 giờ.
Bà Trương Mỹ Lan và các bị cáo trong vụ Vạn Thịnh Phát được cơ quan công an dẫn giải đến tòa án để xét xử.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác bị đưa ra xét xử về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó tại phần thủ tục vào sáng cùng ngày.
Có 79 trong số 86 bị cáo có mặt và hai bị hại có mặt.
Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan đã xây dựng một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Gồm khoảng 1.000 công ty con, công ty liên kết và giao cho người thân.
Người nhà của bị cáo để nắm giữ điều hành quản lý.
Bị cáo Lan tuy không nắm giữ chức vụ tại ngân hàng SCB.
Nhưng lại là cổ đông chính từ 85 đến 91,5% cổ phần.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng với đồng phạm đã lập khống hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền từ SCB sử dụng cho nhu cầu cá nhân mình.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc từ tháng 1 năm 2000.
Từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 10 năm hai nghìn mười bảy.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ giải ngân 2.527 khoản vay.
Gồm 1.057 khách hàng cá nhân và 1.470 khoản của khách hàng tổ chức.
Với tổng số tiền hơn 1 triệu tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tình trạng mất trộm xe máy.
Tại các điểm công cộng, cụ thể là khu vực các nhà tập thể không có người trông coi.
Và mới đây nhất, đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Vừa triệt phá một ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy tại nhiều khu tập thể trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ hình ảnh ghi lại ở camera này cho thấy, chỉ trong một thời gian ngắn.
Hai đối tượng Lê Vũ Quyền sinh năm một nghìn chín trăm.
Và Hoàng Văn Thắng, sinh năm 1990, cùng chú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Bẻ khóa và nổ máy thành công một chiếc xe tay ga.
Vào cuộc điều tra, chỉ trong thời gian ngắn, Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Xác định các đối tượng đã thực hiện trót lọt trộm cắp 8 xe máy.
Thu giữ tăng vật gồm 5 xe máy với các nhãn hiệu khác nhau.
Thời gian để khi bắt đầu lắp cái vam vào xe thì bọn em đánh điện lên mất khoảng từ 7 đến 10 giây.
Bọn em thì sẽ có một người cảnh giới ở bên cạnh.
Và nếu mà chẳng may có người phát hiện thì em sẽ nhảy lên xe và em sẽ chạy.
Theo điều tra, do thiếu tiền ăn tiêu lại không có công ăn việc làm.
Nên Thắng và Quyền bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đối tượng chuẩn bị một thanh kim loại hình chữ L dài khoảng 15 cm.
Dùng để lắp các đầu kim loại có hình dạng giống với các chìa khóa.
Cùng với bốn chiếc vam dùng để phá ổ khóa, sau đó cất giấu trong cốp xe máy.
Cả hai sẽ điều khiển xe máy dạo quanh thành phố.
Khi phát hiện con mồi, Thắng cảnh giới để Quyền dùng vam vô hiệu hóa ổ khóa xe máy.
Nếu trường hợp xe máy lắp chìa khóa điện tử.
Quyền sẽ dắt xe ra để Thắng tìm cách đấu dây điện nổ máy. Em là người chuẩn bị đồ đạc các thứ, nó Quyền thì là người đi vào lấy ạ. Em là người ngoài cảnh giới cho Quyền.
Theo cơ quan công an, hành vi trộm cắp của các đối tượng là hết sức chuyên nghiệp, bài bản.
Thậm chí có tổ chức.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính để các vụ trộm diễn ra công khai và dễ dàng.
Đến từ chính sự sơ hở của người dân.
Do vậy, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, bảo vệ tài sản.
Để các đối tượng xấu không có cơ hội hoạt động.
Phải nêu cao ý thức phòng ngừa và đặc biệt là phải chú ý là.

Cất giữ tài sản, xe máy ở đâu thì chúng ta phải trước khi đi ngủ.
Chúng ta phải để ý cửa sổ, cửa ra vào và khóa càng, khóa cẩn thận.
Và chúng ta cần phải có khóa báo động và khóa càng, khóa cổ.
Thứ hai là đặc biệt phải có người trông giữ và đồng thời khi phát hiện.
Những đối tượng mà nghi vấn có biểu hiện lạ thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an.
Và thứ hai là khuyến cáo người dân là không nên mua xe máy giá rẻ.
Không giấy tờ trên các trang mạng xã hội.
Dễ tiếp tay cho các đối tượng trộm cắp tài sản.
Hơn nữa, khi bị cơ quan công an phát hiện kiểm tra thì người dân sẽ dẫn đến.
Hành vi đấy là hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng cũng đang làm rõ.
Tập trung đấu tranh với những đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản phi pháp.
Làm rõ triệt để tội phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.